Sân bay quốc tế ở Australia bị phong tỏa sau khi bị đe dọa đánh bom.
Mở đầu là các tin tức an ninh trật tự.
Sau 2 ngày khẩn trương điều tra xác minh, đến 15 giờ ngày hôm qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã làm rõ và bắt giữ đối tượng Phạm Văn Nội.
Sinh năm 1984 ở xã Tiến Lộc, huyện Hậu Lộc.
Nội là thủ phạm đã gây ra vụ án giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Trên địa bàn xã Tiến Lộc vào sáng ngày 30 tháng 1.
Trước đó vào khoảng 13 h 30 phút ngày 31 tháng 1.
Ông La Văn Khánh sinh năm 1962 ở xã Tiến Lộc, huyện Hậu Lộc.
Đến nhà anh trai là ông La Văn Hàm cũng ở cùng xã.
Tại đây ông Khánh phát hiện ông Hàm đã chết trong tư thế ngồi cạnh góc buồng trong nhà.
Trên vành hai bên cổ có vết hằn, tài sản đồ vật trong nhà bị xáo trộn.
Và mất một bộ ngựa 3 tấm dạng phản gỗ trị giá khoảng 15 triệu đồng.
Xác định đây là vụ án giết người cướp tài sản có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Phòng cảnh sát hình sự công an huyện Hậu Lộc và các đơn vị nghiệp vụ.
Đã khẩn trương vào cuộc điều tra và xác định hung thủ là Phạm Văn Nội.
Sinh năm 1984, người địa phương.
Vật chứng thu giữ là 3 tấm phản gỗ, một dây phanh xe đạp dài khoảng 70 80 cm.
Là phương tiện gây án và 4 triệu 500 nghìn đồng.
Tại cơ quan công an, bước đầu Nội khai nhận vào khoảng 9 giờ sáng ngày 30 tháng 1.
Sang nhà ông Hàm chơi, giữa hai người xảy ra xô xát do Nội khuyên can ông Hàm không nên uống rượu.
Sau đó Nội đã lấy một đoạn dây phanh xe đạp vứt bên hiên nhà vào choàng dây thòng lọng thắt cổ ông Hàm.
Khi thấy ông Hàm chết, Nội kéo xác ông Hàm vào buồng, đóng cửa lại rồi tháo thòng lọng vứt rào vào nhà hoang cạnh đó.
Quá trình kéo xác ông Hàm từ nhà vào trong buồng, Nội đã phát hiện thấy có 3 tấm phản gỗ dựng ở tường.
Nên đã gọi điện liên hệ với một người ở huyện Hàng Hóa với giá 8 triệu đồng để bán tiêu xài cá nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Liên quan tới vụ án giết người xảy ra vào chiều tối ngày 29 tháng 1 tại khu vực trước cổng vào số 2.
Sân vận động quốc gia Mỹ Đình, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội đề nghị công dân có thông tin báo ngay về trung tâm chỉ huy.
Số của công an thành phố để phối hợp truy tìm hung thủ.
Trước đó vào khoảng 17 h 47 phút ngày 29 tháng 1.
Anh Nguyễn Văn Duy sinh năm 1993, có hộ khẩu thường trú tại xã Quang Tiến, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Lái xe của hãng taxi Linh Anh điều khiển xe ô tô mang nhãn hiệu Hyundai i10 biển kiểm soát 30A.
937 chở ba khách nữ từ cổng trường Đại học Thủ đô cơ sở 2, địa chỉ xã Mai Đình, Sóc Sơn, Hà Nội.
Đến bến xe Mỹ Đình, Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Khoảng 18 h 46 phút, anh Duy chở khách vào điểm đón trả taxi tại bến xe Mỹ Đình để trả ba khách nữ trên.
Sau đó anh Duy tiếp tục thỏa thuận chở một đối tượng nam giới là khách lẻ, không bấm đồng hồ tính tiền.
Đến sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Tuy nhiên, khi đến trước cổng số 2 lối vào khán đài C.
Thì bị một đối tượng này dùng hung khí nghi là dao nhọn cắt một nhát vào cùng cổ.
Anh Duy đã mở cửa lái xe ô tô bỏ chạy về hướng cổng số 2 được khoảng 10 mét thì gục ngã và tử vong.
Quá trình khám nghiệm hiện trường, cơ quan điều tra đã thu giữ bên trong xe taxi các đồ vật như sau.
Một con dao nhọn, một lưỡi sắt chuôi nhựa màu xanh, một vỏ đựng dao bằng giấy hình chữ nhật.
Một đôi dép lê màu xanh lá cây và đen nhãn hiệu Luofu size số 40.
Cơ quan cảnh sát điều tra đề nghị công dân có thông tin báo ngay về trung tâm chỉ huy công an thành phố.

Hoặc cho đồng chí Nguyễn Ngọc Sơn, đội phó đội điều tra trọng án phòng cảnh sát hình sự.
số điện thoại chín trăm ba mươi tám hai trăm sáu mươi chín
Và đồng chí Đặng Mạnh Cường, đội trưởng đội hình sự, Công an quận Nam Từ Liêm.

Vào lúc 14 h chiều ngày hôm nay, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt hai đối tượng chuyên mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy từ các tỉnh phía Bắc vào miền Trung tiêu thụ.
Thu giữ 14 viên nghi là ma túy tổng hợp.
Đây là vụ án có số lượng.
Ma túy bị lực lượng công an triệt phá lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vào thời điểm trên, các lực lượng nghiệp vụ của công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tiến hành bắt quả tang hai đối tượng.
Có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, đó là Quảng Văn Tiến sinh năm 1996 và Lương Văn Thành sinh năm 2001.
Cùng chú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Vật chứng thu giữ là 70 gói chứa 14 viên nghi là ma túy tổng hợp.
Bước đầu Tiến và Thành khai nhận số ma túy trên Tiến mua từ mẹ của mình với số tiền là 175 triệu đồng.
Sau đó rủ thêm Thành thuê xe vận chuyển ma túy vào Huế để tiêu thụ.
Chiều hôm qua đi là thuê xe này đi đúng không? Là bao nhiêu viên, đem đi bao nhiêu viên? 70 gói. Trước đó, sau khi phá thành công chuyên án mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy tại quán bar Vegas.
số tám mươi một là một triệu đồng
Đường Bà Triệu, tp Huế vào ngày 29 tháng 1 năm 2019, lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã mở rộng điều tra.
Phát hiện một đường dây chuyên vận chuyển ma túy từ các tỉnh phía Bắc vào các tỉnh miền Trung để tiêu thụ.
Sau một thời gian vào cuộc điều tra, với sự phối hợp đồng bộ của các cục nghiệp vụ, Bộ Công an.
Công an Thừa Thiên Huế đã phá thành công chuyên án.
Thủ đoạn của chúng rất là tinh vi và có thể đây là thủ đoạn mới.
Chúng ngụy trang dưới hình thức là một cái xe tang.
Bên trong ma túy được.
Giấu trong cái quan tài và đó là cái hài cốt.
Trên đường đi chúng luôn đốt vàng mã và rải tiền vàng để làm như thật.
Chúng tôi đã thu giữ là 14.000 viên ma túy tổng hợp.
Có thể nói đây là một lượng ma túy rất lớn.
Nếu chúng ta không bắt được cái số ma túy này.
Thì có thể nói là một lượng ma túy rất lớn sẽ được tung ra cái thành phố Huế trong cái dịp Tết.
Hiện lực lượng công an Thừa Thiên Huế đang phối hợp với công an tỉnh Điện Biên.
Và các đơn vị có liên quan tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Hành vi các đối tượng có liên quan khác để xử lý theo quy định của pháp luật.
Việc phá thành công chuyên án ma túy thêm một lần nữa khẳng định.
Tinh thần kiên quyết đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm ma túy của lực lượng công an Thừa Thiên Huế, bảo vệ bình yên cho nhân dân.
Trong khi đó chiều nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng ông Huỳnh Đức Thơ.
Đã đến chúc mừng và thưởng nóng 30 triệu đồng cho lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Trong việc phá thành công chuyên án vận chuyển trái phép chất ma túy. Sau hơn 2 ngày.
Đêm bám sát đối tượng từ tỉnh Thừa Thiên Huế về đến thành phố Đà Nẵng.
Giờ ngày 1 tháng 2 năm 2019, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tiến hành bắt quả tang đối tượng Trương Văn Hậu, sinh năm 1990.
Trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 2 kg ma túy đá, 1 kg ketamin, 175 viên ma túy tổng hợp và một xe máy.
Tại buổi trao thưởng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đánh giá cao những nỗ lực của lực lượng.
Trinh sát, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Võ Thị Hồng Hải, 42 tuổi.
Trú tại phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Nha Trang ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 31 tháng 1, trong khi Hải điều khiển xe máy trên đường.
Gần với khu vực trường trung học cơ sở Thái Nguyên, phường Lộc Thọ.
Phát hiện một phụ nữ trên tay có cầm một túi xách, Hải liền áp sát, giật lấy túi xách rồi bỏ chạy.
Sau khi nghe tiếng truy hô của chị Thoa, một người dân đã đuổi theo bắt giữ được Hải.
Giao cho cơ quan công an. Cũng với hành vi cướp giật của người đi đường.
Hai đối tượng là Huỳnh Trọng Căn, 42 tuổi, trú tại phường Vĩnh Hải và Đoàn Đức Quyền.
tuổi, trú tại tỉnh Hậu Giang, cũng đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang phát hiện bắt giữ.
Hai đối tượng vừa thực hiện hành vi cướp tài sản tại địa bàn ấp Bình Tây, xã Mỹ Bình.
huyện Tân Trụ, tỉnh Long An đã bị tổ tuần tra phòng chống tội phạm công an tỉnh Long An bắt giữ.
Khi đang trên đường tẩu thoát. Cụ thể vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày hôm nay.
Tổ tuần tra phòng chống tội phạm công an tỉnh Long An nhận được tin báo của công an huyện Tân Trụ.
Xảy ra vụ cướp xe máy trên địa bàn ấp Bình Tây, xã Mỹ Bình, huyện Tân Trụ. Sau khi nhận được tin báo.
Tổ tuần tra phòng chống tội phạm đã triển khai lực lượng chốt chặn để đón bắt đối tượng.
Đến khoảng 1 giờ 20 phút cùng ngày, tại địa phận ấp Bình Cang 2, xã Bình Thạnh, huyện Thủ Thừa.
Tổ công tác đã bắt giữ được đối tượng cùng với vật chứng.
Bước đầu đối tượng khai là Trần Văn Kha, sinh năm 1989, quê ở Thạnh Trí, tỉnh Sóc Trăng.
Kha thừa nhận vừa thực hiện vụ cướp tài sản ở địa bàn huyện Tân Trụ cùng với đối tượng tên là Tiến.
Quê ở Tiền Giang. Đến khoảng 2 giờ cùng ngày, đối tượng Tiến cũng đã bị bắt giữ khi đang bỏ trốn tại địa phận xã Long Định, huyện Cần Đước.
Tiếp theo là cụm tin vắn đáng chú ý về việc bắt giữ các đối tượng đánh bạc.
Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện bắt quả tang 21 đối tượng đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại xã Hải Hòa.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ gần 100 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Hiện công an huyện Tĩnh Gia đã tạm giữ 21 đối tượng nói trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cũng vừa triệt xóa tụ điểm đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa quy mô lớn, bắt giữ nhiều đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cụ thể vào lúc 23 h ngày 29 tháng 1, tại trại nuôi tôm của Đặng Hoàng Võ ở thôn Hòa Bình, xã Tam Hòa, huyện Núi Thành.
Công an huyện Núi Thành bắt quả tang một nhóm đối tượng quê ở tỉnh Quảng Nam và Thừa Thiên Huế đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Vật chứng thu được tại hiện trường là hơn 40 triệu đồng, một bộ vị dùng để chơi sóc đĩa và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cơ quan công an đang hoàn tất thủ tục để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Một thông tin đáng chú ý khác, theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, ngày hôm nay, ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Cả nước đã xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông, làm chết 21 người, bị thương 11 người.
Các vụ tai nạn này đều xảy ra trên đường bộ.
So với ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết năm 2018, tai nạn giao thông đã tăng 4 vụ, 18%, tăng một người chết tương đương với 1%, giảm 17 người bị thương tương đương với 60%.
Cảnh sát giao thông đường bộ các địa phương cũng đã tiến hành tuần tra kiểm soát, xử lý gần 3.700 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Xử phạt hành chính hơn 3,6 tỷ đồng, tạm giữ 32 xe ô tô, 52 xe mô tô, tước 559 giấy phép lái xe.
Lực lượng cảnh sát đường thủy toàn quốc cũng đã kiểm tra xử lý 385 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Xử phạt hành chính hơn 300 triệu đồng.
Đường sắt tiến hành kiểm tra 20 đoàn tàu, chưa phát hiện vi phạm.
Trong chiều ngày 1 tháng 2 và sáng ngày 2 tháng 2, hệ thống các số điện thoại đường dây nóng của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đã nhận được trên 60 cuộc gọi và tin nhắn phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Chủ yếu là phản ánh tình trạng ùn ứ tại một số tuyến đường cửa ngõ của Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trên các tuyến đường cao tốc, tại các trạm thu phí và nút giao.
Tình trạng nhồi nhét khách, thu giá vé quá quy định.
Sau khi nhận được phản ánh của người dân trên đường dây nóng.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã thông báo cho các cơ quan chức năng tăng cường lực lượng điều tiết giao thông.
Thưa quý vị và các đồng chí, thực hiện.
Đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Lực lượng công an tỉnh Ninh Bình đã đồng loạt ra quân từ cấp tỉnh tới xã phường thị trấn.
Và có sự vào cuộc đồng bộ của các cấp chính quyền, đảm bảo một mùa xuân bình yên và ấm êm cho người dân.
Với mục tiêu kiềm chế thấp nhất tai nạn giao thông, không để xảy ra tai nạn giao thông nghiêm trọng chết người.
Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh tăng cường lực lượng, phương tiện, bám chốt, bám đường.
Tuần tra khép kín địa bàn, kiểm soát, phát hiện xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm luật giao thông.
Là nguyên nhân chính dẫn đến các vụ tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn.
Trạm cảnh sát giao thông đã thực hiện nghiêm túc cái kế hoạch của giám đốc công an tỉnh, lãnh đạo phòng giao thông.
Và đặc biệt là cái kế hoạch 196 của Cục Cảnh sát Giao thông ngày 14 tháng 1 năm 2019.
Về xử lý cái xe khách từ 8 chỗ trở lên kinh doanh vận tải.
Chúng tôi tập trung vào cái lỗi là chở quá số người quy định, xe lạng lách đánh võng.
Chạy quá tốc độ thì đấy là những hành vi nguyên nhân có thể là dẫn đến cái tai nạn giao thông.
Đặc biệt là trong dịp Tết này thì cái lưu lượng người về quê ăn Tết, nghỉ Tết thì rất đông.
Chúng tôi tập trung vào xử lý và quyết liệt để làm sao đó để hành khách khi được về quê đảm bảo an toàn giao thông.
Đợt cao điểm này, lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường xử lý các xe chở khách.
Với lỗi chính là chở quá số người quy định, phóng nhanh vượt ẩu, lạng lách, đánh võng.
Bắt khách không đúng nơi quy định.
Đồng thời tuyên truyền đến các doanh nghiệp vận tải, các lái xe chấp hành nghiêm pháp luật về an toàn giao thông.
Lịch trình quy định của công ty không bao giờ chở là sử dụng chất kích thích, rượu bia, xuất bến đúng giờ, đúng chạy theo lịch trình. Qua mỗi lần kiểm tra thực tế như này thì nhắc nhở anh em lái xe không kể cả là được xe khách lẫn xe tải thì là giúp cho anh em ý thức hơn về chấp hành luật lệ giao thông.
Duy trì sự thông suốt của các tuyến đường là mục tiêu cao nhất mà các cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình đặt ra.
Đảm bảo an toàn cho người dân đi lại trong dịp Tết Nguyên đán.
Sẵn sàng ứng cứu và giải quyết kịp thời các tình huống đột xuất bất ngờ xảy ra trên đường.
Chúng tôi đã có tổ ứng trực tại đơn vị.
Mà khi xảy ra.
Những cái bất đột trên tuyến thì chúng tôi sẽ tăng cường và kết hợp với các lực lượng giải quyết nhanh chóng.
Không để xảy ra những tình trạng ùn tắc để trong bà con vui vẻ để đi đón xuân trong dịp Tết.
Hy vọng với sự vào cuộc đồng bộ của hệ thống chính trị và lực lượng công an Ninh Bình.
Tình hình giao thông qua địa phận tỉnh được đảm bảo thông suốt, không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Để người dân được lưu thông trong sự an lành, vui vẻ.
Trong phần tiếp theo của bản tin.

Xa nhà của những người lính đảo với tâm sự và những lời gửi gắm yêu thương dành cho đất liền.
Nghĩa tình từ những chuyến xe đưa công nhân về quê đón Tết.
Trung Quốc tử hình tài xế hãng xe Didi Chuxing vì sát hại hành khách.
Thưa quý vị và các đồng chí, trong văn hóa của người Việt Nam.
Tết là dịp để gia đình đoàn viên, để những người con đi xa trở về với quê hương đất tổ.
Thế nhưng vào những ngày Tết đang gần kề như thế này.
Có những lực lượng vẫn đang ngày đêm túc trực, sẵn sàng chiến đấu để bảo vệ bình yên cho Tổ quốc.
Trong đó có những cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ ở quần đảo Trường Sa.
Vào những ngày cuối năm này, hãy cùng chúng tôi lắng nghe tâm sự.
Và những lời gửi gắm của họ dành cho đất liền.
Và gia đình thân thương.
Lúc đầu thì cảm thấy nó cũng rất là cũng thấy buồn, nhớ nhà.
Nhưng sau khi ra đây rồi thấy không khí ở ngoài này nó cũng rất vui, rất sôi nổi.
Cảm thấy nó cũng quên đi nỗi nhớ nhà.
Cũng cùng các đồng chí đồng đội cũng thấy vui.
Đây là năm đầu.
Đầu tiên ăn Tết xa nhà của chàng trai trẻ Nguyễn Huy Mạnh.
Khi nhận nhiệm vụ tại đảo Sinh Tồn thuộc quần đảo Trường Sa.
Cũng như bao chiến sĩ khác, những ngày đầu Mạnh rất nhớ nhà.
Đặc biệt là khi những ngày Tết gần kề.
Nhưng với những người chiến sĩ được ở đây nhận nhiệm vụ thiêng liêng này.
Chính là một niềm tự hào to lớn.
Bản thân tôi rất tự hào khi được công tác ngoài quần đảo Trường Sa.
Tôi hứa là.
Cùng các đồng chí đồng đội trên quần đảo Trường Sa và đảo Sinh Tồn.
Sẽ cùng nhau cố gắng để giữ gìn chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Tôi lần đầu tiên đón Tết ở đảo thì buồn thì chắc chắn thì ai cũng sẽ buồn.
Nhưng mà ở đây thì có anh em, có các đồng chí đồng đội.
Lần đầu tiên tôi được đón một cái Tết ở quân ngũ thì cảm xúc nói chung là khó tả lắm.
Nó vừa thiêng liêng và vừa hãnh diện.
Trong cái Tết thì anh em vẫn có tập văn nghệ, vẫn gói bánh chưng, bánh tét đồ.
Với lại có chương trình Hái Hoa Dân Chủ vào dịp Tết nữa.
Nghe thôi cũng muốn đón Tết ở Quân Ngũ.
Tết ở Trường Sa vui vì với các cán bộ chiến sĩ ở đây, đảo đã là nhà.
Biển cả chính là quê hương và những người đồng chí đồng đội.
Chính là anh em kề vai sát cánh.
Tết đến xuân về với Trường Sa vẫn còn đâu đó những nỗi niềm.
Nhưng với các anh, trên tất cả, đó là một cái Tết bình yên nơi biển đảo.
Mà họ đang ngày đêm canh giữ.
Nói về gia đình thì ai cũng thế thôi.
Cái người Á Đông mình ấy, thì sống rất tình cảm và có gia đình.
Thì tất nhiên là vì nhiệm vụ, vì đất nước rồi là Đảng và Nhà nước giao nhiệm vụ cho.
phải ra những cái tuyến đầu còn lại
Công tác thì tất nhiên là đến những ngày này không ai không nhớ được.
Nhưng mà mình phải gác lại để phục vụ cho quân đội, phục vụ nhân dân.
Đấy, giữ cái tiền tiêu của Tổ quốc.
Để cho tất cả mọi người trong đất liền được giữ một cái Tết bình an.
Vì có chúng tôi ở ngoài này rồi.
Con chào bố mẹ.
Con vẫn mạnh khỏe.
Và năm nay con đón Tết trong ngoài đảo.
Con nhờ bố mẹ.
Bố mẹ ở nhà cũng ăn Tết cùng gia đình, cùng anh chị các cháu vui vẻ.
Tôi xin gửi chúc đến đất liền một năm mới an khang thịnh vượng và khỏe mạnh.
Chúc cho gia đình tôi mạnh khỏe, nhất là mẹ.
Mẹ ơi, mạnh khỏe.
Tết này con không về được thì mẹ ở nhà ăn Tết vui vẻ.
Ngay sau chuyến hành trình trở về từ quần đảo Trường Sa.
Nhóm phóng viên của chúng tôi đã tìm đến gia đình của chiến sĩ Nguyễn Huy Mạnh.
Để gửi đến gia đình của đồng chí những lời nhắn gửi từ quần đảo Trường Sa.
Và hy vọng đây sẽ là một món quà Tết ý nghĩa dành cho gia đình của những người lính đảo.
Và những lời động viên của nơi hậu phương ấy.
Sẽ được chúng tôi chuyển đến các anh trong chương trình thời sự tiếp theo.
Thưa quý vị, còn trong ngày hôm nay.
Những chuyến xe miễn phí từ khắp các tỉnh thành trên cả nước đã lăn bánh.
Để đưa công nhân về quê đón Tết sum vầy với gia đình.
Và tại thành phố Đà Nẵng, 47 chuyến xe công đoàn đón hơn 2.000 công nhân các khu công nghiệp.
Cũng đã chính thức được khởi hành trong sáng ngày hôm nay.
Sáng, chị Nguyễn Thị Hồng Nhung cùng đứa con nhỏ đã có mặt.
Tại nhà văn hóa khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Để chuẩn bị lên xe về quê đón Tết.
Với những người làm ăn xa quê như chị Nhung.
Thì những chuyến xe như thế này đã phần nào tiết kiệm chi phí đi lại.
Khi đời sống công nhân còn nhiều nỗi lo.
Một cái vé xe hiện tại về ở như cô như về Vinh là phải mất 400 ngàn.
Một 400.000 thì nó mới về được ngoài nữa.
Công đoàn nghĩ là hỗ trợ cho được phần kinh phí cho công nhân rồi đó.
Công nhân nhiều người nói chứ họ về mà không có tiền cũng có.
Cũng có khi không thể mua được xe nữa.
Em đến đây từ lúc 6 giờ 30 và đi trên chuyến xe từ Đà Nẵng về Quảng Bình.
Nói chung là em cảm thấy là rất vui và phấn khởi.
Khi mà được Tổng Liên đoàn Lao động Đà Nẵng và Thương binh đã.
Là hỗ trợ cho công nhân bọn em về quê ăn Tết.
Theo đó, 47 chuyến xe công đoàn đưa hơn 2.000 đoàn viên và người lao động về quê.
Với lộ trình phía Nam đến tỉnh Khánh Hòa, phía Bắc đến tỉnh Thanh Hóa.
Và Tây Nguyên đến tỉnh Đắk Lắk.
Ngoài ra, mỗi công nhân cũng được hỗ trợ thêm 50.000 đồng.
Bánh chưng và suất ăn trưa trong suốt chuyến đi.
So với năm ngoái thì chúng tôi năm nay có sự thay đổi là ngoài dành cho công nhân lao động.
Thì chúng tôi dành cho người thân, vợ, chồng và con cái cùng tham gia chuyến xe này.
Nó thu hút lượng người tham gia đông hơn mọi năm.
Những chuyến xe đã bắt đầu lăn bánh, mang theo bao nụ cười rạng rỡ.
Sự háo hức của công nhân, người lao động nghèo xa quê lập nghiệp.
Với họ, mùa xuân năm nay.
Như đang đến sớm hơn.